Thưa quý vị, trong lúc Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Hà Nội cho học sinh quay trở lại học trực tiếp.
Thì tại địa bàn tỉnh Quảng Nam, ông Lê Quang Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn, Quảng Nam cho biết.
Huyện đã ghi nhận tất cả 32 ca dương tính và COVID-19 sau khi truy vết, lấy mẫu xét nghiệm bằng việc test nhanh.
Trong đó có 22 ca là các em học sinh thường bán trú.
Theo đó, ngoài 17 học sinh lớp 8 và một giáo viên ghi nhận dương tính COVID-19.
Trong quá trình truy vết, lấy mẫu, ngành y tế huyện Phước Sơn đã ghi nhận thêm hai em học sinh lớp 6.
Và 3 em học sinh lớp 7 dương tính COVID-19, nâng tổng số học sinh dương tính lên 22 em.
Tại cuộc làm việc trực tuyến với các địa phương về hướng dẫn thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trần Văn Tân cho biết.
Quan điểm bảo đảm mục tiêu kép nhưng phải đặt sức khỏe, tính mạng người dân lên trên hết.
Thông tin từ ông Lê Quang Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn.
Đến nay, huyện Phước Sơn truy vết được 330 trường hợp F1 liên quan đến các ca dương tính.
Phát hiện trong ngày 12 tháng 10 và rạng sáng ngày 13 tháng 10.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại thì tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở lại về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của vị khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức covid mười chín tiếp theo